Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, trong ngày và đêm mai mùng 7 tháng 9.
Một đợt không khí lạnh có cường độ mạnh sẽ ảnh hưởng đến các tỉnh Bắc Bộ.
Sau đó mở rộng xuống các tỉnh Bắc và Trung Trung Bộ.
Đây là đợt gió mùa đông bắc đầu tiên của năm nay.
Trước khi không khí lạnh tràn về do sự tranh chấp giữa hai khối khí nóng ẩm ở phía Nam.
Và không khí lạnh ở phía Bắc nên các tỉnh Bắc Bộ sẽ có mưa từ đêm 6 tháng.
Ở hầu hết các tỉnh phía Đông Bắc Bộ.
Từ mùng 7 tháng 9, không khí lạnh có thể ảnh hưởng tới các tỉnh từ Đà Nẵng trở ra phía Bắc.
Và gây một đợt mưa vừa mưa to ở Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ.
Ảnh hưởng của gió mùa đông bắc cùng mưa lớn khiến nhiệt độ có thể giảm từ 5 đến 10 độ.
Với thủ đô Hà Nội, nhiệt độ có thể xuống mức 29 ba 31 độ trong ngày mùng 8 và mùng 9 tháng 9.
Sau đó từ ngày 10 tháng 9 nhiệt độ lại tăng dần.
Với các tỉnh Trung Bộ, nhiệt độ từ mức nắng nóng sẽ xuống mức 26 đến 28 độ trong ngày mùng 8 và mùng 9 tháng 9.